Tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh, Ban Thường vụ Thành ủy Hà Nội và Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Ninh.
Đã tổ chức hội nghị hợp tác phát triển nhằm đánh giá kết quả hợp tác trong thời gian qua, xác định phương hướng trong thời gian tới.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội và Bí thư Tỉnh ủy Quảng Ninh Nguyễn Văn Đọc chủ trì hội nghị.
Theo báo cáo, trong thời gian qua, Hà Nội và Quảng Ninh đã thường xuyên hợp tác chặt chẽ trong các lĩnh vực.
Góp phần phát triển tam giác kinh tế Hà Nội, Hải Phòng, Quảng Ninh và cả nước.
Hai địa phương đã phối hợp, trao đổi, chia sẻ kinh nghiệm trong công tác xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị.
Đặc biệt là về tinh giản biên chế, nâng cao hiệu lực hiệu quả hoạt động của hệ thống chính trị.
Qua thảo luận, hai địa phương nhất trí tiếp tục thúc đẩy hợp tác toàn diện trên ba nội dung công tác xây dựng Đảng.
xây dựng hệ thống chính trị và 7 nhóm nội dung phát triển kinh tế xã hội.
Trong đó hai bên sẽ phối hợp thúc đẩy phát triển các ngành công nghiệp phụ trợ trong các lĩnh vực có lợi thế của mỗi địa phương.
Tăng cường trao đổi thông tin thương mại, xuất nhập khẩu, liên kết phát triển mạng lưới logistics.
Hai địa phương cũng sẽ nỗ lực gắn kết trục cảng hàng không quốc tế Nội Bài, Vân Đồn, Cát Bi.
Phối hợp đề xuất Trung ương sớm đầu tư xây dựng cao tốc Nội Bài Hạ Long.